Cuộc tranh luận đầu tiên giữa các ứng cử viên tổng thống của Đảng Cộng Hòa đã bắt đầu vào lúc 21 giờ ngày 23 tháng 8 theo giờ Mỹ.
Tức là 8 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam, tại thành phố Milwaukee, bang Wisconsin, Mỹ.
Đáng chú ý, cựu Tổng thống Donald Trump không tham gia tranh luận dù ông đang dẫn đầu về tỷ lệ ủng hộ trong cuộc đua trong đảng.
Tám ứng cử viên tham gia tranh luận gồm thống đốc bang Florida Ron DeSantis, tỷ phú Vivek Ramaswamy.
Thượng nghị sĩ Tim Scott, cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley, cựu phó tổng thống Mỹ Mike Pence.
Thống đốc bang North Dakota Doug Burgum, cựu thống đốc bang New Jersey Chris Christie và cựu thống đốc bang Arkansas Asa Hutchinson.
Ngoài ông Donald Trump, còn có ba ứng cử viên khác vắng mặt.
Trong số bốn người này, ngoại trừ ông Trump đủ tiêu chuẩn để tham gia tranh luận nhưng đã quyết định không tham gia lần này.
Những người còn lại đều không đủ tư cách theo tiêu chuẩn của Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng Hòa.
Cuộc tranh luận xoay quanh nhiều vấn đề.
Như chống biến đổi khí hậu, chính sách kinh tế, đối ngoại.
Cuộc tranh luận này là thời điểm quan trọng đối với các ứng cử viên đang cố gắng vượt qua và trở thành người thay thế ông Donald Trump.
Giành vị trí đại diện của Đảng Cộng hòa trong cuộc đua vào Nhà Trắng, khi mà chỉ còn chưa đầy 5 tháng nữa là các cuộc bỏ phiếu ở Iowa.